Hội Toán học Việt Nam vừa kiến nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo hoãn áp dụng hình thức thi trắc nghiệm với môn toán.
Mà tiếp tục thi tự luận trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm tới.
Theo Hội Toán học Việt Nam, thi tự luận có ưu điểm vượt trội trong đánh giá tư duy và năng lực giải quyết vấn đề của học sinh.
Mặc dù kết quả thi có thể phụ thuộc ít nhiều vào chủ quan người chấm.
Trong khi đó, thi theo hình thức trắc nghiệm tránh được yếu tố này.
Nhưng lại có nhiều hạn chế trong việc đánh giá tư duy và năng lực tổng hợp phân tích.
Lượng chưa được thử nghiệm trên số mẫu đủ lớn trong một thời gian đủ dài để đánh giá được tính phân loại.
Theo phương án của Bộ Giáo dục và Đào tạo, dự kiến trong kỳ thi xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và tuyển sinh đại học cao đẳng năm 2017 sẽ chuyển bài thi toán từ hình thức tự luận sang thi theo hình thức trắc nghiệm.